Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội giết người. Đối tượng Dương Văn Tiệp, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Minh Tiến, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn. Có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đuôi lông mày trái. Đối tượng Triệu Văn Quân, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Minh Tiến, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn. Có nốt ruồi cách 2 cm trên sau.
Phải. Và đối tượng Hoàng Văn Phượng, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại xã Canh Nậu, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang, có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước mép trái. Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.